Sáng ngày 19 tháng 6, Tổng công ty Điện lực miền Trung phối hợp cùng Công ty Điện lực Gia Lai.
Đã trao tặng hai căn nhà tình nghĩa cho các hộ gia đình có hoàn cảnh khó khăn tại huyện Chư Pưh và Đức Cơ.
Hai căn nhà được trao tặng cho gia đình anh Cơ Pa Rưng ở làng Tung Klai, xã Ia Reng, huyện Chư Pứ.
Là hộ dân tộc thiểu số nghèo.
Theo thiết kế, mỗi căn nhà có diện tích sử dụng khoảng 35 m hai, kết cấu tường gạch, mái tôn.
Trần chống nóng và nền nhà lát gạch hoa với trị giá xây dựng mỗi căn là 70 triệu đồng.
Công ty Điện lực Gia Lai còn tặng các hộ những phần quà thiết thực như TV, bàn ghế và hỗ trợ thêm.
Phần điện chiếu sáng cho mỗi hộ gia đình trên địa bàn.
Đây là hai trong số 5 căn nhà tình nghĩa trên địa bàn tỉnh trong năm 2020 tại các huyện Chư Pa.
Chư Prong, Chư Pứ, Đắc Đoa và Đức Cơ. Dự kiến ba căn nhà còn lại sẽ được trao trong tháng 8 tới.